Công tác khắc phục hậu quả của đợt mưa lũ vừa qua tại các tỉnh miền Trung vẫn đang được tiến hành khẩn trương.
Tại Nghệ An, với thực trạng hệ thống hạ tầng giao thông bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Trước mắt, ngành giao thông vận tải của tỉnh đang tập trung huy động nguồn lực để khắc phục các tuyến đường trọng yếu.
Đường dt 542 đi qua địa phận xóm 9 xã Hưng Yên Nam, huyện Hưng Nguyên.
Mặc dù nằm ở khu vực rất cao so với công trình chung cả tuyến.
Nhưng đợt mưa từ ngày 13 đến 15 tháng 10 vừa qua đã làm cho mặt đường biến dạng hoàn toàn.
Ổ gà, ổ voi xuất hiện gần như kín mặt đường đã ảnh hưởng nhiều đến việc đi lại của nhân dân.

Đợt lũ lụt vừa qua, gần như hạ tầng giao thông trên các tuyến đường do đơn vị này quản lý.
Bị hư hỏng nghiêm trọng, thiệt hại ước tính lên đến 16 tỷ đồng.
Có những khu vực đường đã bị nước khoét sâu, tạo thành các hàm ếch ăn sâu gây nguy cơ sụt lún nền.
Sau lũ thì cái đường coi như quá xuống cấp nghiêm trọng.
Trước mắt là đơn vị cứ tự phải bỏ tiền, bỏ kinh phí ra để coi như gọi là thuê xe máy.
Để coi như là làm san gạt hết tất cả coi như là các cái ổ trâu, ổ gà ở trên tuyến.
Để coi như gọi là cái người tham gia giao thông đi trên đường là êm thuận.
Theo thống kê sơ bộ, đợt mưa lũ vừa qua đã gây thiệt hại.
Về hạ tầng giao thông.
Trên địa bàn toàn tỉnh hơn 149 tỷ đồng.
Và phần lớn các tuyến đường hư hỏng xuống cấp do thiên tai gây ra.
Chủ yếu tập trung tại các huyện là Hưng Nguyên, Nghi Lộc, Nam Đàn.
Và các tuyến quốc lộ như 48B, 48D, 48E.
Sau khi nước rút, việc khắc phục đang nằm ở bước một.
Nghĩa là mới san lấp những nơi sạt sâu theo cách tạm thời để thông tuyến.
theo thống kê sơ bộ đợt mưa lũ vừa qua đã gây thiệt hại về hạ tầng giao thông

chủ yếu tập trung tại các huyện là hưng nguyên nghi lộc nam đàn

Hiện nay do nguồn kinh phí hạn chế nên việc nhựa hóa lại tất cả những tuyến bị sạt lở nặng rất khó thực hiện trong năm nay.
Về lâu dài, rất cần có sự hỗ trợ nguồn vốn từ các bộ ngành của Trung ương cho tỉnh Nghệ An để khắc phục thiệt hại do bão lũ thiên tai gây ra.